Nếu như trước đây đất mũi Cà Mau, vùng đất cực Nam của Tổ quốc, được biết tới như nơi lấn biển.
Tiến ra biển thì từ nhiều năm nay đã ở chiều ngược lại, biển ăn dần vào đất liền.
Hàng nghìn hecta đất bị sạt lở trôi theo con nước con sóng. Tình trạng sạt lở đất ven sông.
Ven biển đang diễn ra ở mức báo động tại nhiều địa phương của đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó có tỉnh Cà Mau.
Từ đầu năm 2018 đến nay, toàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra 70 vụ sạt lở đất ven sông.
Với chiều dài hơn 2.000 mét và xói lở 100 km ven biển. Chỉ trong tháng 6.
Thời điểm Cà Mau vừa bước vào mùa mưa thì đã có 30 vụ sạt lở.
Sạt lở đe dọa đời sống và sản xuất kinh doanh của khoảng 1.050 hộ dân.
Chủ yếu ở các huyện ven biển Ngọc Hiển, Đầm Dơi và Nam Căn.
Trước mắt tỉnh đang khẩn trương triển khai các biện pháp cảnh báo an toàn.
Di rời nhà cửa, tài sản và tái định cư cho người dân.
Khi mà di dân vào những cái khu mà dân cư đó.
Thì cái vấn đề là tạo cái công ăn việc làm, tạo sinh kế cho người dân là một cái vấn đề cũng rất là nan giải.
Bởi lẽ cái người dân ở khu vực này thì chủ yếu sống nghề biển.
Có thể là có cái chính sách vay vốn để họ là đến vị trí mới.
Thì là phải là có mua nhà, rồi có cái phương án kinh doanh ở nơi mới.
Theo tính toán của các chuyên gia, kể từ năm 1984 đến nay.
Tỉnh Cà Mau đã bị mất khoảng 122 km vuông đất.
Để cứu đất, giữ đất, tỉnh Cà Mau đang khẩn trương cải tạo.
Nâng cấp nhiều hệ thống đê biển, kè chắn sóng.
Cùng với đó, tỉnh cũng điều chỉnh quy hoạch, bố trí lại dân cư ở các địa phương.
Phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội, với diễn biến và nguy cơ sạt lở.
Cũng như với kịch bản biến đổi khí hậu, nước biển dâng trên địa bàn tỉnh.